hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đại từng có 3 tiền án về các tội chống người thi hành công vụ, trộm cắp tài sản và cố ý gây thương tích, với tổng mức án là 4 năm tù giam. 12 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức là đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc phường 2 thành phố Sóc Trăng.
Vừa bị lực lượng công an thành phố Sóc Trăng bắt quả tang.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân vào sáng ngày 1 tháng 11.
Lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã bất ngờ ập vào bắt quả tang.
Hai đối tượng đang sát phạt với nhau dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ số tiền gần 50 triệu đồng.
Con gà đá, 12 xe mô tô cùng một số tăng vật có liên quan.
Vào chiều ngày hôm nay, Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn, khu vực 1.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng.
Và buôn lậu công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đội kiểm soát hải quan và biên phòng thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành mở niêm phong container hàng có dấu hiệu giả mạo.
Nguồn gốc xuất xứ được nhập từ Trung Quốc về cảng Cát Lái.
Theo đó, container hàng chăn màn gối nệm do công ty trách nhiệm hữu.
cao xu ta la lây việt nam trung quốc trung quốc trung quốc trung quốc
Việt Nam là đơn vị đứng tên nhập khẩu.
Trên tờ khai là 317 kiện hàng có trọng lượng khoảng 7.200 kg.
Có xuất xứ từ Trung Quốc với trị giá gần 600 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi mở niêm phong kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện toàn bộ số hàng hóa trên.
Được ghi sẵn tem nhãn nguồn gốc xuất xứ tại Việt Nam.
Hiện cơ quan hải quan đang xác định hành vi giả mạo nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Của công ty Talalay, đồng thời xem xét có hay không.
Việc trốn thuế khi gian lận nguồn gốc.
Vì mặt hàng này phải đóng từ cho đến 25% thuế trên tổng giá trị đơn hàng.
Nếu lô hàng này là hàng giả thì sẽ bị buộc tái xuất hoặc tiêu hủy theo quy định.
Vào chiều ngày hôm nay tại phòng triển lãm trường Đại học Mỹ thuật Hà Nội.
Đã diễn ra triển lãm tranh ký họa của nghệ sĩ nhân dân, họa sĩ Ngô Mạnh Lân.
Triển lãm trưng bày hơn 200 bức ký họa của họa sĩ sáng tác từ năm 1950 cho đến nay.
Triển lãm với tên gọi.
Nét thời gian là những bức ký họa được thể hiện bằng chì là chính.
Ở mỗi mảng đề tài có những ký họa đánh dấu những chuyển biến trong nhân sinh quan, thế giới quan.
Cũng như kỹ thuật phong cách của người sáng tác.
Hơn 200 bức ký họa được trưng bày lần này không chỉ giúp người xem hiểu biết thêm một mảng lớn giá trị.
Và thú vị trong sự nghiệp mỹ thuật của nghệ sĩ nhân dân, họa sĩ Ngô Mạnh Lân.
Một họa sĩ bậc thầy trong lĩnh vực phim hoạt hình ở Việt Nam.
Mà còn giúp người xem đi ngược thời gian.
Trở về với những năm tháng lịch sử hào hùng của dân tộc.
Họa sĩ, nghệ sĩ nhân dân Ngô Mạnh Lân là phó giáo sư, tiến sĩ, họa sĩ, đạo diễn phim hoạt hình Việt Nam.
ông được trao tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Và giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật năm hai nghìn mười chín.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.